Được thị trường quốc tế quan tâm và chú ý. Đặc biệt, không chỉ cung cấp các sản phẩm có chất lượng cao, nơi đây cũng trở thành một điểm đến hấp dẫn đối với các du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh các thị trường lớn tại châu Âu như Anh, Nga, chúng tôi cũng đang rất quan tâm tới thị trường Việt Nam.
Tuy nhiên, hiện nay lượng xuất khẩu chè giữa Việt Nam và Sri Lanka vẫn chưa nhiều do nhiều nguyên nhân.
Tôi rất hy vọng trong thời gian tới có thể khắc phục được những khó khăn và hạn chế giữa hai bên để tăng cường hợp tác, thúc đẩy ngành chè giữa hai quốc gia.
Tại Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn Thế hệ Mới được biết tới là một trong những đơn vị xuất khẩu chè lớn nhất từ thị trường Việt Nam tới hơn 60 nước trên thế giới, chiếm khoảng 15 đến 20% tổng sản lượng xuất khẩu chè của cả nước.
Mỗi năm, đơn vị này xuất khẩu từ 12.000 đến 20.000 tấn chả các loại.
Riêng trong năm 2016, ngoài các thị trường truyền thống như Nga, Mỹ, Nhật, Trung Đông, công ty cũng đã mở rộng thị phần sang các thị trường khác.
Trong đó có thị trường Sri Lanka.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn trong hoạt động quản lý đất đai, quản lý chất lượng sản phẩm, cùng với việc các chi phí quản lý, chi phí lao động không ngừng tăng cao.
Nhưng công ty này luôn nỗ lực không ngừng với mong muốn góp phần thúc đẩy hoạt động xuất khẩu của ngành chè Việt Nam ra thị trường quốc tế.
Chè là một trong những cái thế mạnh của Việt Nam, bởi vì là rất ít nước ở trên thế giới có được cái điều kiện khí hậu và đất đai phù hợp với cây chè.
Việt Nam cũng may mắn là một trong những quốc gia đó.
Thời gian tới thì công ty chúng tôi tiếp tục là đi theo cái hướng là đa dạng hóa sản phẩm và đưa thêm cái giá trị gia tăng vào sản phẩm.
Thay vì là xuất thô thì chúng tôi sẽ chuyển sang xuất cái sản phẩm nó có cái giá trị gia tăng cao hơn.
Đồng thời thì chúng tôi cũng mở rộng ra cái việc là trở thành một cái trung tâm nhập khẩu cả trà của nước ngoài vào phối trộn với trà Việt Nam.
Và đóng gói cho nó phù hợp hơn với cái khẩu vị của khách hàng nước ngoài.
Cùng với Sri Lanka, Việt Nam hiện cũng đang là một trong những quốc gia có sản lượng chè xuất khẩu lớn nhất trên thế giới.
Hiện chính phủ Việt Nam đang có nhiều chương trình, chính sách hỗ trợ, khuyến khích và thúc đẩy phát triển ngành chè.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng là quốc gia có diện tích trồng trọt cũng như mạng lưới thu mua, kinh doanh chè rộng lớn, dày đặc khắp cả nước.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương.
Cho biết, năm 2016, kim ngạch xuất khẩu chè của Việt Nam ước đạt 235 triệu đô la Mỹ, tương đương khoảng 130.000 đến 135.000 tấn, với tỷ lệ chè xanh đạt khoảng 46%, chè đen 53%, còn lại là các loại khác.
Xây dựng thương hiệu, tích cực đưa các giải pháp triển khai dự án tổ chức cánh đồng chè lớn theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về chính sách khuyến khích phát triển hợp tác, liên kết sản xuất và tiêu thụ nông sản, xây dựng cánh đồng lớn để thương hiệu chè Việt Nam có thể vươn cao, vươn xa tới các thị trường quốc tế khác.
Và cùng với những lĩnh vực ngành nghề khác, việc tăng cường hợp tác phát triển ngành chè giữa Việt Nam và Sri Lanka sẽ đưa kim ngạch thương mại hai chiều tiến gần hơn tới mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.